Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng Phạm Vũ Quang Trường, 20 tuổi, trú tỉnh Tiền Giang.
Về hành vi chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook để lừa đảo hơn 10 tỷ đồng.
Trường khai nhận đã tự lên mạng internet tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook như quảng cáo bán hàng, hỗ trợ tăng like, follow, comment.
Để lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu và đồng ý với mức phí mà Trường đưa ra thì đối tượng liền yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Sau đó chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh người dùng, nhắn tin cho bạn bè, người quen của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn đó, Trường đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook, lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Trường, công an đã thu giữ hơn 600 triệu đồng, ba điện thoại di động, ba máy vi tính, bốn thẻ ATM.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan.